Chương trình nghệ thuật Bến Thủy Anh Hùng sẽ diễn ra vào lúc 20 giờ tối nay và được truyền hình trực tiếp trên truyền hình Nhân dân.
Đây là chương trình nghệ thuật do báo Nhân dân, Tỉnh ủy Nghệ An và Tỉnh ủy Hà Tĩnh phối hợp tổ chức.
Được tiến hành khẩn trương và nghiêm túc, đến thời điểm hiện tại, công tác chuẩn bị cơ bản đã được hoàn tất.
Sẵn sàng để đêm nghệ thuật được diễn ra một cách trọn vẹn và ý nghĩa. Chương trình nghệ thuật Bến Thủy Anh Hùng nhằm ôn lại truyền thống lịch sử văn hóa.
chương trình nghệ thuật bến thủy anh hùng
Trang sử hào hùng của quân dân xứ Nghệ dưới lá cờ khởi nghĩa Quang Trung Nguyễn Huệ. Chương trình nghệ thuật Bến Thủy Anh Hùng sẽ diễn ra vào lúc 20 giờ tối nay và được truyền hình trực tiếp trên các kênh VTV1, Đài Truyền hình Việt Nam.
Truyền hình Nhân dân, Đài Phát thanh Truyền hình Nghệ An và Đài Phát thanh Truyền hình Hà Tĩnh.